Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 1 tháng 12, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp.
Chính phủ thường kỳ tháng 11, thảo luận về nhiều nội dung quan trọng.
Kết luận phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh tháng 11, tình hình.
Thế giới tiếp tục biến động nhanh, phức tạp, khó lường với các yếu tố rủi ro ngày càng.
Gia tăng, tác động lớn trên quy mô toàn cầu, cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn.
Ngày càng gay gắt, sâu sắc, lạm phát toàn cầu cao, nhiều quốc gia tăng lãi suất kéo.
Dài và thắt chặt chính sách tiền tệ, nhiều đồng tiền tiếp tục mất giá, rủi ro tài chính.
Tiền tệ, nguy cơ mất an ninh năng lượng, lương thực, một số nền kinh tế có nguy cơ suy thoái.
Trong nước thực hiện biện pháp chấn chỉnh một số thị trường như thị trường chứng khoán.
Bất động sản, trái phiếu doanh nghiệp, thị trường vốn để hoạt động thị trường đảm bảo công khai.
Minh bạch, an toàn, bền vững, song cũng tác động đến các thị trường này.
Bên cạnh đó, trong tháng xuất hiện những hiện tượng thiếu xăng dầu cục bộ.
Khan hiếm thuốc, vật tư y tế. Trước diễn biến đó, chính phủ, các bộ ngành địa phương theo dõi.
Nắm chắc, đánh giá đúng tình hình, đưa ra các mục tiêu giải pháp phù hợp.
Chính phủ đã thành lập các tổ công tác để xử lý những vấn đề nảy sinh về thị trường vốn.
Bất động sản, thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp, thiếu thuốc, sinh phẩm y tế, xăng dầu.
Cùng với phân tích bài học kinh nghiệm của thành công trong chỉ đạo, điều hành phát triển kinh tế xã hội.
Những hạn chế cần xử lý khắc phục, phân tích tình hình trong thời gian tới.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo các thành viên chính phủ, thủ trưởng các cơ quan phải theo dõi.
Nắm chắc tình hình, kịp thời phản ứng bằng chính sách cụ thể và tổ chức thực hiện cho hiệu quả.
Các bộ ngành địa phương tập trung giải quyết những khó khăn cho doanh nghiệp.
Trong đó có tháo gỡ về vốn, mở rộng thị trường, mở rộng sản xuất kinh doanh, thúc đẩy.
Bảo đảm các thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp, bất động sản và các ngân hàng hoạt động công khai.
Minh bạch, lành mạnh, an toàn và bền vững, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của người dân, doanh nghiệp và các đối tượng liên quan trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ tiếp nhận học bổng do tập đoàn Tramvit của Hàn Quốc.
Trao tặng cho Quỹ nghĩa tình đồng đội của Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Tại buổi lễ, ngài Lee Dae-bong, Chủ tịch tập đoàn Tramvit đã trao tượng trưng học bổng trị giá 1 tỷ đồng cho Bộ Công an.
Đây là học bổng được tập đoàn Tramvit thực hiện từ năm 2007 dành cho các cháu là con thương binh.
Liệt sĩ công an nhân dân có hoàn cảnh khó khăn, phấn đấu vươn lên học giỏi.
Hoạt động này góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Cũng như quan hệ hợp tác giữa tập đoàn Tramvit Hàn Quốc với Bộ Công an Việt Nam.
Thay mặt Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao các hoạt động đầu tư phát triển kinh tế.
Tại Việt Nam của tập đoàn Tramvit trong những năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng cũng gửi lời cảm ơn tới tập đoàn đã trao tặng học bổng cho các cháu là con thương binh.
Liệt sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Đây chính là món quà có ý nghĩa giúp các cháu vươn lên khắc phục khó khăn.
Trở thành con ngoan, trò giỏi, tiếp bước cha anh trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cam kết Bộ Công an Việt Nam sẽ sử dụng quỹ một cách hiệu quả.
Thiết thực theo đúng quy chế, mục đích của quỹ đã đề ra.
Đồng thời khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục đồng hành, chia sẻ.
Ủng hộ các hoạt động của tập đoàn Tramvit tại Việt Nam trên cơ sở hai bên cùng có lợi.
Và tuân thủ quy định pháp luật Việt Nam và Hàn Quốc.
Năm 2022, Bộ Công an đã xét tuyển được 2.047 thí sinh trên 2.050 chỉ tiêu.
Đạt tỷ lệ 99,85% và đến nay không có đơn và thư khiếu kiện liên quan đến công tác tuyển sinh.
Công an Nhân dân năm 2022.
Kỳ thi đã được dư luận trong lực lượng công an nhân dân, xã hội và các nhà quản lý giáo dục đánh giá cao.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị sơ kết triển khai đề án đổi mới công tác tuyển sinh.
Đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân năm 2022 vừa được tổ chức chiều nay tại Hà Nội.
Thượng tướng, Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Ngày 21 tháng 5 năm.
Năm 2021, Bộ trưởng Bộ Công an đã ban hành đề án số 04.
Về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân.
Theo đề án số 04, Bộ Công an có những điều chỉnh về đối tượng, điều kiện, tiêu chuẩn và quy trình tổ chức tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới.
Mặc dù là năm đầu tiên triển khai, song công tác tuyển sinh trong Công an Nhân dân đã được thực hiện.
Theo đúng thời gian quy trình của Bộ Giáo dục và Đào tạo, quy định của Bộ Công an.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, tại hội nghị, các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ ra những khó khăn vướng mắc hạn chế tồn tại.
Và nguyên nhân, nhất là những nguyên nhân chủ quan, qua đó rút kinh nghiệm, xác định phương hướng, nhiệm vụ.
Về công tác tuyển sinh trong Công an Nhân dân năm 2023 và những năm tiếp theo.
Thời gian tới, để tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục đào tạo nói chung.
Và công tác tuyển sinh công an nhân dân nói riêng theo đề án số 04, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị.
Công an các đơn vị địa phương, các học viện, trường Công an Nhân dân tiếp tục quán triệt.
Thực hiện nghiêm túc các quy định của Đảng, Chính phủ, của Đảng ủy.
Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục, đào tạo trong Công an Nhân dân.
Sát với lộ trình đổi mới của hệ thống giáo dục quốc dân gắn với yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trong giai đoạn mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các đơn vị chuyên môn thực hiện công tác tuyển sinh trong Công an Nhân dân.
Phải đảm bảo nghiêm túc, minh bạch, tuyệt đối không được để xảy ra sai sót, sơ suất, tiêu cực.
Tập trung chấn chỉnh công tác khám sức khỏe, kết luận tiêu chuẩn chính trị cho thí sinh dự tuyển.
Không để tình trạng thí sinh trúng tuyển thiếu tiêu chuẩn phải trả về nơi sơ tuyển.
Ảnh hưởng đến quyền lợi của chính thí sinh và những thí sinh khác.
Hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, sáng nay tại Hà Nội.
Bộ Công an đã chủ trì phối hợp cùng Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức lễ phát động cuộc thi sáng tác tiểu thuyết.
Chuyện và ký về đề tài Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ năm.
Đến dự buổi lễ có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Hội đồng chỉ đạo cuộc thi. Nhà thơ Nguyễn Quang Thiều, Chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam.
Đồng Chủ tịch Hội đồng chỉ đạo cuộc thi. Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Phó Chủ tịch Hội đồng chỉ đạo cuộc thi.
Cuộc thi được tổ chức với mục đích động viên, khuyến khích, tạo điều kiện để các nhà văn.
Người viết trong cả nước sáng tạo những tác phẩm văn học phản ánh trung thực, sinh động.
Về hoạt động công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là xây dựng hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Qua đó củng cố mối quan hệ gắn bó mật thiết giữa lực lượng công an với nhân dân.
Giúp nhân dân hiểu, đùm bọc và giúp đỡ lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an cam kết sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để các nhà văn tiếp cận được thực tế.
Có sự đồng cảm với những nhiệm vụ trong công tác bảo đảm an ninh trật tự của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Từ đó tạo thành sức mạnh hôn đúc nên những tác phẩm văn học có giá trị về tư tưởng và nghệ thuật.
Về đề tài vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Đó sẽ là những tác phẩm phản ánh sinh động về cuộc chiến đấu âm thầm, lặng lẽ, gian khổ.
Nhưng rất vinh quang của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Những chiến công đã tô thắm truyền thống vẻ vang trong suốt 80 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Bộ Công an mong muốn Hội Nhà văn Việt Nam tích cực phối hợp, hỗ trợ, hướng dẫn, trao đổi kinh nghiệm trong tổ chức cuộc thi.
Mong muốn các nhà thơ, nhà văn tích cực hưởng ứng tham gia cuộc thi.
Ban tổ chức bắt đầu nhận bản thảo dự thi từ nay cho tới hết ngày 15 tháng 4 năm 2025.
Địa chỉ nhận tác phẩm là nhà xuất bản Công an Nhân dân, số 100 Yết Kiêu, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Dự kiến lễ tổng kết và trao giải thưởng sẽ được tổ chức vào tháng 8 năm 2025.
Huy động cán bộ, phương tiện, triển khai nhiều biện pháp, cách làm để đẩy nhanh tiến độ với mục tiêu hoàn thành chỉ tiêu cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cho nhân dân.
Với phương châm làm hết việc không làm hết giờ, các chiến sĩ công an nhân dân đang nỗ lực từng ngày để đạt chỉ tiêu cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cho 100% công dân trong độ tuổi trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Cụ Nông Vi Khiết, chú quán tại xã Đảo Viên, năm nay đã 89 tuổi, sức khỏe già yếu, không có khả năng đi lại để đến trụ sở công an xã làm căn cước công dân gắn chip.
Để hỗ trợ kịp thời, các cán bộ công an đã đến tận nhà.
Thực hiện cấp căn cước công dân cho cụ.
Những ngày qua, với quyết tâm hoàn thành chỉ tiêu cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử và tài khoản định danh điện tử trên địa bàn.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng, tăng cường lực lượng, phương tiện, ứng dụng nhiều biện pháp, cách làm khoa học.
Tạo điều kiện tốt nhất cho nhân dân tới làm thẻ căn cước công dân gắn chip.
Điện tử ở bất cứ thời điểm nào. Qua đó đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Để thực hiện làm tốt cái việc đề án 06 và đợt cao điểm 90 ngày đêm của Bộ Công an về việc làm sạch dữ liệu dân cư và cấp căn cước công dân.
Công an xã đã cũng phối hợp với lại các ban ngành đoàn thể và trực tiếp và đi xuống thôn bản và vào nhà dân trực tiếp.
Để làm căn cước cho.
Công dân, những công dân mà có sức khỏe yếu hoặc là những người không có khả năng đi lại.
Ngoài việc cấp căn cước công dân gắn chip cho người dân, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an tỉnh Lạng Sơn.
Còn thực hiện đồng thời cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Khi đăng ký tài khoản định danh điện tử, công dân có thể tích hợp nhiều loại giấy tờ cá nhân như giấy phép lái xe, tài khoản ngân hàng, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Hệ thống định danh và xác thực điện tử của.
Bộ Công an sẽ tự động xác thực và tích hợp với các tính năng bảo mật tuyệt đối trên điện thoại thông minh của công dân.
Hiện nay trên toàn tỉnh Lạng Sơn đã có trên 95% công dân từ đủ 14 tuổi trở lên đã được cấp thẻ căn cước công dân.
Và hướng tới mục tiêu là sẽ cấp tài khoản định danh điện tử cho mọi công dân.
Để đạt được kết quả như trên là nhờ có sự hỗ trợ và giúp đỡ, ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Đã thu xếp thời gian để đến thu nhận hồ sơ làm căn cước công dân và cấp tài khoản định danh điện tử.
Cao điểm hoàn thành chỉ tiêu cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đang bước vào giai đoạn nước rút.
Lực lượng công an Lạng Sơn đã huy động tối đa lực lượng, làm việc 3 ca một ngày, vừa thu nhận hồ sơ, vừa làm sạch dữ liệu dân cư, bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống.
Mặc dù cường độ làm việc cao, áp lực lớn, dẫu có vất vả, khó khăn, nhưng với tinh thần trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lạng Sơn.
Sẽ sớm hoàn thành việc cấp căn cước công dân đúng tiến độ đề ra.